Tại Phú Thọ, đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai.
Do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dẫn đầu.
Đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn đại biểu đã dâng hương, hoa, lễ vật, thắp nén hương thơm tưởng niệm các vua Hùng.
Cầu cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái dân an, bách gia trăm họ vạn đại trường tồn.
Toàn dân tộc Việt Nam nói chung và các dân tộc thiểu số Việt Nam nói riêng nguyện một lòng cùng nhau đoàn kết.
Phát huy sức mạnh của cả dân tộc để xây dựng Tổ quốc Việt Nam vững mạnh, hùng cường.
Tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới, đưa đất nước hội nhập và phát triển vì mục tiêu dân giàu.
Nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Sau khi dâng hương tưởng niệm, đoàn đại biểu đã đặt vòng hoa thắp hương mộ tổ.
Trồng cây lưu niệm tại ngã năm đền Giếng và dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Lạc Long Quân.